Theo ghi nhận của phóng viên, bắt đầu từ ngày 7 tháng 2, nhiều chợ truyền thống đã hoạt động trở lại.
Đa số tiểu thương chỉ bán hàng trong buổi sáng, đáng lưu ý là giá cả các loại trái cây rau củ tăng đột biến.
Các tiểu thương cho hay giá trái cây tăng do có nhiều người mua về để chưng cúng mâm ngũ quả mùng 3, mùng 4 Tết.
Giá rau củ cũng rất đắt do ít hàng, người trồng hái vét nên không được nhiều.
Trong khi đó, nhiều hệ thống bán lẻ, siêu thị đã mở cửa từ ngày mùng 2 Tết, thu hút đông đảo khách hàng đến mua sắm.
Tại các hệ thống bán lẻ siêu thị, hàng hóa vẫn khá đầy đủ chủng loại, giá cả không thay đổi so với trước Tết.
Một số nơi còn có chương trình khuyến mại kích cầu.